Mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Từ tối ngày hôm qua, Hà Nội và khu vực Đông Bắc Bộ thì có vẻ như là đã giảm mưa rồi.
Thì không biết là tình hình chuỗi ngày mưa ẩm đã kết thúc chưa chị Thu?
Vâng ạ, ngày hôm nay thì khối không khí lạnh khô đã bắt đầu xuất hiện tại Đông Bắc Bộ.
Trời gần như là không còn mưa nữa, tuy nhiên thì nhiệt độ xuống chỉ còn trong khoảng từ 15 đến 18 độ.
Miền núi có nơi dưới 12 độ nên quý vị cần mặc áo ấm khi ra khỏi nhà vào đêm và sáng sớm.
Còn lại Bắc Trung Bộ do vẫn chịu tác động bởi khối không khí ẩm nên trong ngày hôm nay vẫn sẽ có mưa.
Tuy nhiên, đan xen những khoảng tạnh ráo.
Trái lại, Nam Bộ vẫn còn tiếp tục chuỗi ngày nắng nóng kéo dài với mức nhiệt có thể lên đến 37 độ.
Chính vì vậy mà quý vị cần phải tránh hoạt động ngoài trời và có các biện pháp chống nóng cho cơ thể.